Cuộc chiến tại Ukraine chỉ có thể được giải quyết thông qua giải pháp ngoại giao.
Đây là tuyên bố vừa được Tổng thống Volodymyr Zelensky đưa ra giữa lúc đàm phán giữa Kiev và Moscow đang rơi vào bế tắc.
Đầu tuần này, trưởng đoàn đàm phán Ukraine Mikhailo Podolyak cho rằng đàm phán với Nga hiện đang tạm treo.
Sau khi diễn ra đều đặn trong giai đoạn đầu xung đột nhưng không thu được kết quả đáng kể.
Quan chức Kiev tuyên bố nước này sẽ không nhất trí về một lệnh ngừng bắn với Nga nếu Moscow không rút quân.
Bởi Nga sẽ kiểm soát một phần lãnh thổ Ukraine.
Sau đó, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov chỉ trích giới chức Ukraine không muốn tiếp tục đàm phán để chấm dứt tình trạng thù địch.
Trong một diễn biến liên quan, Thứ trưởng Ngoại giao Italia Manlio Di Stefano xác nhận.
Nước này đã đề xuất một lộ trình cho hòa bình ở Ukraine.
Trong đó yêu cầu sự tham gia của các quốc gia và tổ chức khác nhau và đã đệ trình văn kiện này lên Liên Hợp Quốc.
Quan chức ngoại giao Italia nhấn mạnh, việc giải quyết cuộc khủng hoảng Ukraine chỉ có thể thực hiện.
Thông qua các hành động ngoại giao phối hợp ở cấp độ quốc tế.